Khi mà nói đến việc là tự mua thuốc kháng sinh cho trẻ dùng thì cũng là một cái bài toán nan giải rồi.
Bởi vì là các con thì sức đề kháng yếu như là bác sĩ có nói.
Nhưng mà tôi thấy rằng là người lớn chúng ta có khi còn chủ quan hơn.
Bởi vì bảo là ừ thì các con còn uống được thì người lớn sức đề kháng tốt hơn này.
Rồi mình cũng gọi là có kinh nghiệm nhiều hơn này.
Cái câu chuyện người lớn mua kháng sinh tự do cũng rất là dễ gặp trong đời sống.
Thì xin mời giáo sư tiến sĩ Ngô Quý Châu ạ.
Anh có cái suy nghĩ gì về cái vấn đề này?
Ở riêng người lớn thôi. Có yên tâm.
Người lớn thì đúng là không có cái tình trạng mà tự tự chữa.
Hoặc là chữa theo lời khuyên của người này người khác.
Không phải đúng là chuyên môn.
Chúng tôi thì nghĩ là thực ra với cùng một bệnh nhân.
Kể cả bệnh nhân trước đó đã được khám một lần, bác sĩ kê một đơn đấy.
Nhưng mà với cái lần khác thì không phải nhất thiết là đúng cái đơn đấy.
Mà chữa được đúng chữa bệnh.
Vậy bởi vì bệnh nó cũng thể do rất nhiều các cái loại vi khuẩn khác nhau.
Với các triệu chứng khác nhau.
Thế và mỗi một loại bệnh có loại vi khuẩn, một loại nhiễm.
Đấy thì có thể trước lúc thì cần dùng kháng sinh, có lúc không.
Dù cần dùng kháng sinh thì không phải lúc nào cũng cần dùng đúng một cái loại như vậy.
Mà nó lúc nào nó cũng hiệu quả được.
Nên tôi nghĩ rằng là cái việc đó đúng là cái thói quen chưa được tốt của nhiều người.
Mà cần phải thay đổi.
Chưa kể là chúng ta dùng kháng sinh.
Nhưng mà xong rồi về nhà vẫn uống rượu, vẫn thuốc lá bình thường đúng không ạ?
Rồi là vẫn có những cái chất.
Những cái thứ mà nó có khi nó gọi là đánh nhau với thuốc đúng không ạ? Vâng.
Tiếp nạp vào người mình.